Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Châu Thành Nhân, sinh năm 1962.
Trú tại phường 1, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Huỳnh Châu có trụ sở tại địa chỉ trên thì có liên quan đến hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án khu nhà ở liên kế thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long.
Phường 5 thành phố Cà Mau.
Theo đó, khu nhà ở liên kế thuộc Tổ hợp Thương mại Cửu Long do Tổng công ty Phân bón và Hóa chất Dầu khí.
gọi tắt là PVFCCo làm chủ đầu tư.
Mùng 5 tháng 7 năm 2016, PVFCCo ký thỏa thuận hợp tác với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Huỳnh Châu.
Do Châu Thành Nhân làm giám đốc để chuyển mục đích sử dụng đất của dự án.
Lợi dụng thỏa thuận hợp tác với PVFCCo, Châu Thành Nhân đã có hành vi gian dối.
Tự nhận là chủ đầu tư.
Án thực hiện phân lô bán nền bằng hình thức lập hợp đồng góp vốn.
Hợp đồng mua bán và nhận đặt cọc, chiếm đoạt số tiền gần 49,5 tỷ đồng của 43 trường hợp người dân.
Công an tỉnh Cà Mau khuyến cáo người dân ai là bị hại trong vụ việc trên.
Hãy đến trình báo với cơ quan công an để đảm bảo quyền lợi.